Thưa quý vị, từ năm học 2022-2023, học sinh lớp 10 thì sẽ theo chương trình học mới.
Học 7 môn bắt buộc và 5 môn tự chọn và có thể không học môn lịch sử hay hóa học.
Sinh học nếu không muốn. Đây là một trong điểm mới đáng chú ý.
Chương trình mới được các chuyên gia và đông đảo cư dân mạng đánh giá là khoa học và hiện đại.
Tuy nhiên vẫn còn có không ít những băn khoăn bởi giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Để xây dựng và phát triển thế hệ tương lai của đất nước.
Từ năm học 2022-2023, học sinh lớp 10 sẽ không phải học lịch sử hay hóa học.
Sinh học nếu không muốn. Nhưng có thể chọn thêm nhiều môn học khác như âm nhạc.
Mỹ thuật, giáo dục kinh tế và pháp luật.
Bên cạnh đó, theo chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ áp dụng cho bậc trung học phổ thông.
Từ năm học này có điểm mới.
Là thay vì các môn học như hiện nay, học sinh sẽ chỉ học 12 môn.
Trong đó 7 môn bắt buộc và 5 môn tự chọn.
Xung quanh vấn đề này, đã có rất nhiều quan điểm được cư dân mạng bày tỏ.
Trên các diễn đàn mạng xã hội những ngày vừa qua.
Người đón nhận thông tin với sự hứng khởi, cũng có không ít sự băn khoăn.
Về việc lựa chọn các môn học hay việc chia các nhóm tổ hợp làm sao cho phù hợp.
Và việc thực hiện ra sao trong bối cảnh hiện nay?
Có môn cho chọn là tốt, nhưng chọn nhiều quá sẽ rối.
Chỉ nên chọn một hai môn thôi, không nên cho chọn các môn cơ bản.
Học lịch sử mà không bắt buộc thì không được, tôi nghĩ cần điều chỉnh với môn học này.
Việc lựa chọn các môn học sẽ do học sinh, gia đình hay từ phía nhà trường xây dựng tổ hợp môn học.
Định hướng nghề nghiệp liệu có phù hợp ngay từ lớp 10?
Cần thời gian để minh chứng cho sự phù hợp của chương trình giáo dục mới.
Năm học 2022-2023, học sinh lớp.
theo chương trình giáo dục mới
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới. Nội dung các môn tập trung hướng phân hóa.
Và gần với định hướng nghề nghiệp, năng lực của học sinh, thay đổi lớn so với hiện hành.
Nếu theo cách chọn các môn học ở lớp 10 năm học tới, dự báo sẽ có khoảng 80 đến 100 tổ hợp môn lựa chọn.
Và điều này đã đặt ra rất nhiều vấn đề với không chỉ các học sinh mà cả với nhà trường trong việc tổ chức thực hiện.
Môn học và hoạt động giáo dục bắt buộc là môn học mà mọi học sinh đều phải học.
Bao gồm ngữ văn, toán.
Ngoại ngữ 1, giáo dục thể chất, giáo dục quốc phòng và an ninh, hoạt động trải nghiệm hướng nghiệp.
Nội dung giáo dục địa phương.
Môn học lựa chọn là những môn mà học sinh được phép lựa chọn từ ba nhóm môn học.
Khoa học xã hội, khoa học tự nhiên, công nghệ và nghệ thuật.
Với các môn học mà học sinh không lựa chọn thì giải quyết vấn đề nhân lực ra sao?
Việc xuất hiện các ngành học mới thì việc chuẩn bị giáo viên thế nào?
Phải chăng lại xuất hiện tình trạng vừa thừa vừa thiếu?
Cá nhân tôi thấy cách phân bổ môn ngành kiểu này sẽ định hướng nghề nghiệp rất cao, tôi ủng hộ.
Nhưng để đảm bảo được chất lượng tuyển sinh đầu vào các ngành học bậc học đại học.
Thì phải làm đồng bộ từ trung học cơ sở tới bậc đại học về giáo trình đào tạo chuyên sâu.
Chương trình mới được đông đảo các chuyên gia cũng như cư dân mạng đánh giá mang tính khoa học, hiện đại.
Tuy nhiên vẫn còn đó không ít những băn khoăn liên quan tới việc tổ chức thực hiện với các nhà trường.
Cũng như việc dạy học môn lịch sử.
Điều gì là phù hợp, mặt nào còn hạn chế thì cần thời gian để kiểm chứng và thay đổi.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng việc tổ chức triển khai từ phía các cấp quản lý giáo dục.
Cũng như nhà trường cần có kế hoạch cụ thể và thông tin kịp thời tới gia đình cũng như bản thân học sinh.
Để việc thực hiện chương trình học mới năm học 2022-2023 đạt được kết quả như kỳ vọng.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.